chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Đây là những tác phẩm được Hội Nhà báo thành phố cùng với nhà xuất bản Văn hóa Văn nghệ chọn lọc in ấn cùng những hình ảnh tiêu biểu trong quá trình tác nghiệp của các phóng viên. Cuốn sách được chia thành 5 nhóm. Nhóm 1 tin và phóng sự ảnh, nhóm 2 chính luận, nhóm 3 tài liệu điều tra ký, nhóm 4 là phỏng vấn tường thuật ghi nhanh.
Và nhóm 5 công trình tập thể.
Sắp xếp thể loại ảnh tin tức lên nhóm đầu, nhóm biên tập mong muốn độc giả nhanh chóng.
Tới sức hút của báo chí thông qua ngôn ngữ hình ảnh.
Bốn tác phẩm tiêu biểu của nhóm 1 là Tiếng Tổ quốc vọng về từ biển cả.
8 giờ giải cứu bé gái 7 tuổi rơi vào giếng sâu hàng chục mét.
Lớp học đặc biệt của chú Bio và những cô tấm dưới Sài Gòn.
Những nhóm mục còn lại trải đều nội dung cho tất cả lĩnh vực và là những vấn đề nóng nhất.
Của thành phố nói riêng và cả nước nói chung vào thời điểm mà nó ra đời.
Đặc biệt ở nhóm công trình tập thể, độc giả có thể tìm hiểu về nhóm bài.
Thành phố sáng tạo, nhận diện các góc nhìn của ngòi bút trẻ để kiến tạo nên đô thị.
Thành phố Hồ Chí Minh của hôm nay.
Phần phụ lục của sách mang tính chất lưu trữ, điểm lại tất cả kết quả.
Của giải báo chí tp hcm qua từng năm.
Bên cạnh đó, ban biên soạn cũng trân trọng giới thiệu một số hình ảnh về lễ trao giải.
Phản ánh sự quan tâm của lãnh đạo thành ủy và Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Của các ban ngành đoàn thể trên địa bàn đối với giải thưởng báo chí này.
Ngày 20 tháng 6, lãnh đạo công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp đã trao giấy khen.
Về gương người tốt việc tốt cho anh Nguyễn Thành Công, sinh năm 1900.
Tạm trú tại ấp Tân Lộc A, xã Tân Dương, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Anh Công là công nhân kho gạo Nguyên Loan thuộc phường An Hòa, thành phố Sa Đéc.
Trước đó khoảng 16 h ngày 29 tháng 5 năm 2020, anh Công đang lưu thông trên tuyến tỉnh lộ 800.
Thuộc khóm Tân Hòa, phường An Hòa, thành phố Sa Đéc thì nhặt được số tiền 83 triệu đồng.
Của một người đánh rơi trên đường.
Sau đó anh đã đến công an xã Tân Quy Tây, thành phố Sa Đéc trình báo tìm người trả lại.
Công an xã Tân Quy Tây sau đó đã tìm được chủ nhân số tiền trên là ông Tiết Vạn Niên.
sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi chín ngụ phường tám quận mười một thành phố hồ chí minh
Và đã tiến hành làm thủ tục trao trả cho ông Niên.
Tại buổi trao giấy khen, lãnh đạo công an thành phố Sa Đéc đã biểu dương hành động.
Không tham của rơi của anh Công và khẳng định đó là hành động đẹp.
Cần nhân rộng lan tỏa trong cộng đồng.
Nhằm chia sẻ khó khăn với người dân, ngày 20 tháng 6, Công đoàn Công an tỉnh Kiên Giang.
Phối hợp cùng với Hội Vòng Tay Nhân Ái thuộc Hội Chữ Thập Đỏ tỉnh Kiên Giang.
Và trường tiểu học thị trấn Minh Lương 3 tổ chức phiên chợ không đồng.
Thu hút đông đảo người dân và hộ nghèo ở thị trấn Minh Lương, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang tham gia.
Ai cần thì đến cho, ai cần thì đến lấy là thông điệp của phiên chợ không đồng.
Với 5 gian hàng gồm các mặt hàng thực phẩm thiết yếu với tổng trị giá trên 100 triệu đồng.
Được bán với giá 0 đồng cho người nghèo trong sáng nay.
Hơn 420 hộ nghèo đã được phát phiếu trước đó được mua với giá 0 đồng.
Gồm các vật phẩm của ban tổ chức như gạo, đường, bột ngọt, dầu ăn, muối, mì tôm.
Nước tương, nước rửa chén và các loại thực phẩm tươi sống, trị giá mỗi suất 250.000 đồng.
Đây là hoạt động thiết thực nhằm chia sẻ khó khăn với người nghèo.
Gia đình hộ nghèo có con em vượt khó học giỏi.
Từ đó tạo không khí gần gũi, giúp người nghèo tự tin xóa mặc cảm.
Có động lực vươn lên trong cuộc sống, đồng thời tạo sự gắn kết giữa lực lượng công an.
Với các ban ngành và nhân dân địa phương giúp đỡ hỗ trợ nhau thực hiện nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự.
Cũng trong dịp này, các y bác sĩ của các bệnh viện trong tỉnh cũng tự nguyện tham gia khám bệnh.
Cấp phát thuốc miễn phí cho gần 400 người dân nghèo tại địa phương với tổng kinh phí trên 20 triệu đồng.
Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp có một mô hình đã được duy trì thực hiện hơn một năm nay.
Do Hội Liên hiệp Phụ nữ phát động.
Thông qua mô hình này đã giúp giảm thiểu được một lượng đáng kể túi ni lông vứt ra môi trường.
Và từng bước cũng đã thay đổi được nhận thức của người dân về ảnh hưởng.

Sẽ được gói vào lá, riêng thịt cá thì được cho vào bao tự hủy thay cho những bao ni lông thông thường.
Những việc làm này đã được các tiểu thương và bà con duy trì thực hiện gần một năm.
Để có thể duy trì thực hiện được mô hình này, Hội Liên hiệp Phụ nữ địa phương đã không ngừng tuyên truyền vận động.
Theo phương châm mưa dầm thấm lâu, từ đó đã từng bước thay đổi thói quen sử dụng túi ni lông của mọi người.
Không chỉ tiểu thương đồng tình mà người đi chợ cũng nhiệt tình hưởng ứng.
Thì bước đầu thì chị em cũng hơi do dự vào tổ, nhưng mà một thời gian sau chị em thấy có hiệu quả là mình giảm chi phí đó.
Thành ra chị em tích cực tham gia, tự nguyện tham gia.
Trong thời gian qua là Hội Phụ nữ thành phố Sa Đéc đã tuyên truyền đến hội viên phụ nữ về hạn chế sử dụng rác thải nhựa.
Bằng nhiều hình thức như tổ chức sinh hoạt chuyên đề về 503 sạch, ra quân thu gom rác thải nhựa và tổ chức hội thi bảo vệ môi trường.
Thì hội cũng đã thành lập nhiều mô hình như là phụ nữ xách giỏ đi chợ, thùng rác hộ gia đình, tổ tiểu thương sử dụng hạn chế túi ni lông.
Và qua đó thì góp phần tích cực bảo vệ môi trường.
Nhằm nâng cao nhận thức cho chị em phụ nữ.
Hiện nay, việc sử dụng túi ni lông, đồ nhựa dùng một lần trở nên khá phổ biến trong đời sống sinh hoạt hàng ngày.
Mặc dù đem lại sự tiện lợi, nhưng việc sử dụng các sản phẩm này ngày càng nhiều đang gây ra những tác động nghiêm trọng đến môi trường và sức khỏe con người.
Vì thế, những mô hình mà Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố Sa Đéc đang triển khai thực hiện cũng được xem là một trong những cách làm sáng tạo.
Cần được phát huy và nhân rộng ở nhiều địa phương.
Mời quý vị đến với phần tin tức giao thông đáng chú ý.
Tổng cục Đường bộ cho biết sẽ tạm đóng cửa cầu Thăng Long Hà Nội trong tháng 7 năm 2020.
Và đây là hoạt động nhằm phục vụ việc sửa chữa quy mô lớn.
Các phương tiện sẽ di chuyển qua cầu Nhật Tân.
Theo đó, dự án cầu Thăng Long sẽ sử dụng công nghệ của châu Âu.
Công nghệ này được sử dụng nhiều tại Mỹ và Trung Quốc nhưng là lần đầu tiên áp dụng tại Việt Nam.
Mặt cầu Thăng Long sẽ được sửa chữa các bản thép với kết cấu liên hợp siêu nhẹ.
Đơn vị thi công.
Sẽ cào bóc sạch lớp bê tông nhựa hiện hữu, làm sạch bản mặt thép.
Đồng thời sẽ hàn các đinh thép vào bản mặt thép, lắp đặt lưới thép và đổ một lớp bê tông cường độ cao.
Sau đó sẽ thi công lớp phủ bê tông nhựa tạo nhám để bảo đảm êm thuận trong quá trình khai thác.
Đồng thời các khe co giãn trên mặt cầu đã hư hỏng sẽ được thay thế toàn bộ.
Dự kiến cho đến cuối tháng 6, kết thúc lựa chọn thầu và bắt đầu thi công từ ngày 1 tháng 7.
Dự kiến dự án sẽ hoàn thành vào cuối quý 4 năm 2025.
Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành quyết định về việc thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ theo hình thức điện tử không dừng ETC.
Theo đó, chậm nhất đến ngày 31 tháng 12 năm 2020, các trạm thu phí đường bộ đang hoạt động phải chuyển sang hình thức thu phí tự động không dừng.
Thủ tướng yêu cầu với các trạm thu phí đã lắp đặt hệ thống thu phí điện tử không dừng phải vận hành ngay.
Với các trạm đang hoạt động chậm nhất đến ngày 31 tháng 12 phải chuyển sang thu phí điện tử không dừng.
Đối với các trạm bot thuộc các dự án đầu tư.
Xây dựng mới chỉ được triển khai thu phí khi thực hiện thu phí điện tử không dừng.
Đặc biệt, Thủ tướng yêu cầu tạm dừng thu phí với các trạm BOT chưa thực hiện thu phí điện tử không dừng kể từ ngày 31 tháng 12.
Để giải quyết vướng mắc về việc mở tài khoản thu phí, quyết định của Thủ tướng lần này cho phép chủ phương tiện nộp tiền vào tài khoản thu phí ETC theo nhiều cách.
Ngoài ra doanh nghiệp được thu phí theo tháng, quý và năm.
Nhà cung cấp dịch vụ thu phí sẽ thực hiện trừ tiền trong tài khoản của chủ phương tiện.
Tại thời điểm đăng ký thanh toán theo hình thức tháng, quý, năm.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian vừa qua, sau tháng thực hiện cao điểm tổng kiểm tra kiểm soát phương tiện.
Số vi phạm liên quan đến vượt đèn tín hiệu giao thông đang chiếm tỷ lệ khá cao.
Đặc biệt là các chủ phương tiện điều khiển xe máy có xu hướng vi phạm tràn lan trong thời điểm nắng nóng như hiện nay.
Hình ảnh quen thuộc tại một số ngã tư trên địa bàn thành phố Hà Nội trong thời gian vừa qua.
Thời tiết nắng nóng.
Lại không có lực lượng chức năng nên tình trạng vượt đèn đỏ xảy ra khá phổ biến.
Đường vắng, trời nắng thì người ta trung tâm phát hiện ra những cái trường hợp xe phương tiện vượt đèn đỏ.
Và đồng thời báo qua bộ đàm cho lực lượng chức năng trực tiếp làm tại ngã tư để dừng phương tiện và kiểm tra lập biên bản theo đúng quy định.
Theo Nghị định 100, hành vi vi phạm không chấp hành tín hiệu đèn, mức phạt đã tăng lên từ 3 đến 5 triệu đồng.
Và tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Kể từ khi hệ thống camera giám sát được đưa vào hoạt động.
Mỗi năm có đến hàng nghìn vi phạm đã bị phát hiện xử lý.
Không chấp hành tín hiệu đèn là nguyên nhân chính dẫn đến những vụ tai nạn thương tâm và gây ủn tắc trong các khung giờ cao điểm.
Ghi nhận lại đặc điểm và biển kiểm soát phương tiện, đồng thời kết hợp với cả hình ảnh trên trung tâm đã có để xử lý phạt nguội. Ô tô các kiểu vẫn đi vẫn lộn xộn, nhưng mà những cái ngã tư mà có camera là hầu như là.

Soát phương tiện giao thông thời gian vừa qua, vi phạm đèn tín hiệu là một trong những lỗi phổ biến nhất.
Đặc biệt, đây cũng chính là nguy cơ dẫn đến nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Việc xử lý vi phạm của lực lượng cảnh sát giao thông chỉ mang tính chất phòng ngừa.
Để tai nạn giao thông không còn là nỗi ám ảnh khi ra đường.
Mỗi người khi tham gia giao thông phải tuân thủ chấp hành luật.
Đó là biện pháp hữu hiệu nhất để giữ gìn sự an toàn của bản thân và xã hội.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị và các bạn, theo kế hoạch của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Học sinh của các trường trên địa bàn sẽ hoàn thành chương trình giáo dục học kỳ 2 trước ngày 11 tháng 7.
Và kết thúc năm học trước ngày 15 tháng 7.
Cụ thể, học sinh tất cả các cấp học từ mầm non, tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông, giáo dục thường xuyên.
Sẽ kết thúc học kỳ 2 năm học 2019-2020 vào ngày 10 tháng 7.
ngày mười bốn tháng bảy học sinh hà nội sẽ kết thúc năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Và bắt đầu nghỉ hè từ ngày 15 tháng 7.
Việc xét công nhận hoàn thành chương trình tiểu học và xét công nhận tốt nghiệp trung học cơ sở trước ngày 31 tháng 7.
cùng với đó hoàn thành tuyển sinh vào lớp mười trung học phổ thông trước ngày mười năm tháng bốn
Trước đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết đang dự kiến ngày tựu trường năm học mới sớm nhất là ngày 1 tháng 9.
Nhằm kéo dài thời gian nghỉ hè cho học sinh.
Căn cứ vào khung thời gian năm học mà Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định.
Ủy ban nhân dân cấp tỉnh sẽ ban hành quyết định về khung thời gian năm học phù hợp.
Với điều kiện thực tiễn của địa phương mình.
Đặc biệt trong khoảng thời gian từ ngày tựu trường đến ngày khai giảng.
Các cơ sở giáo dục chỉ làm công tác tổ chức, chuẩn bị, sắp xếp kế hoạch cho năm học.
Không tổ chức dạy học trước khai giảng.
Việc dạy và học chỉ được tiến hành chính thức sau khai giảng năm học mới.
Thưa quý vị và các bạn, với mong muốn là được chung tay cùng chính quyền thành phố và cộng đồng.
Trong việc bảo vệ nguồn lợi thủy sản ven bờ trong suốt 12 năm qua.
Rất nhiều ngư dân trên địa bàn quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã thay phiên nhau.
Và tình nguyện tham gia mô hình tổ bảo vệ cộng đồng do Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phát động.
Cũng chính sự nỗ lực, sự tâm huyết và gắn bó với công việc mà hành động đẹp của những thành viên trong tổ.
Đã lan tỏa tinh thần, thông điệp ý nghĩa về bảo vệ môi trường và nguồn lợi tài nguyên biển đến với ngư dân và cộng đồng.
Vốn là ngư dân làng chài gắn liền với vùng biển Thọ Quang, từ hàng chục năm nay không ai khác.
Những người đàn ông này là người hiểu rõ nhất nguồn lợi từ thủy sản ven bờ mang lại.
Với họ, biển là một tài sản vô giá và cần được bảo vệ hơn bao giờ hết.
Chính vì lẽ đó, năm 2008, khi Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Đà Nẵng có kế hoạch thành lập tổ cộng đồng.
Bảo vệ nguồn lợi thủy sản trên địa bàn quận Sơn Trà, họ đã tình nguyện tham gia.
Chú có tàu mà làm gần bờ, cho nên thời kỳ gần bờ coi như là cạn kiệt.
Mưu sinh thì chú nghe coi như là chỉ thị bên sở đưa về thì bảo vệ hải sản.
Chú có vào cái tổ này cộng đồng để bảo vệ bớt thôi, càng ngày càng ngày nó đánh gần bờ, nó cạn kiệt mưu sinh.
Các thành viên trong tổ thì thực sự mà nói là hoạt động là tự nguyện và cũng rất là nhiều năm rồi.
Cho nên là cái tâm huyết của mình thì thực sự mà nói là cái bờ biển quá đẹp.
Cho nên là tụi chú cố gắng bảo vệ làm sao đó mà cho nó càng ngày càng đẹp hơn. Đó là tâm huyết.
Vì đó là cái nơi của chú sinh sống mà chú bảo vệ cho cả sau này cái lớp con cái và cháu chắt của mình nữa.
Nhiệm vụ chính của 21 thành viên trong tổ là vừa kết hợp đánh bắt, vừa nhắc nhở bà con ngư dân.
Không nên khai thác theo cách giả cào, tận diệt.
Nếu phát hiện trường hợp vi phạm sẽ cung cấp thông tin cho lực lượng chức năng xử lý.
Tranh thủ thời gian nghỉ cuối tuần, tổ chia thành nhiều nhóm nhỏ.
Tuyên truyền cho chủ phương tiện và khách du lịch nắm được quy định bảo vệ nguồn lợi san hô.
Khi hoạt động lặn ngắm san hô tại các bãi du lịch.
Bởi các rạn san hô là nơi cư trú của các loài sinh vật đáy và các loài cá.
Nếu không được bảo vệ, nguồn lợi thủy sản sẽ dần cạn kiệt.
Người ta làm, người ta đưa du lịch lên, người ta đạp phá răng hô gãy.
Rồi là người ta đưa bè tự phát.
Nêu lên trên răng hô.
Vậy đó là coi như rồi người ta đưa cano lướt sóng, người ta múa trên san hô.
Thì con cá không có thể về.
Mà nó toàn bộ là nó đều hỏng hết, hư hỏng hết.
Nhân đây cũng mong mọi người hoặc là những khách du lịch hoặc những người làm du lịch.
Thì chúng ta có ý thức hơn cùng các cơ quan chức năng.
Cũng sẽ tham gia vào công tác này để mà chúng ta duy trì được cái rạn san hô nó tốt hơn.
Cũng xuất phát từ tình yêu với nơi mình gắn bó.
Mà từng thành viên trong tổ, có người đã ngoài 80 vẫn tiếp tục bám trụ.
Với họ, được cống hiến, được góp phần bảo vệ và phát triển hệ sinh thái biển.
Là niềm vui, là động lực để họ cố gắng từng ngày.
Tiểu mục Sống đẹp vừa rồi cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới ngày 21 tháng 6 của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại